Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Ngày hôm nay 13 tháng 4 tại Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu đã có một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Đây là bệnh nhân số 155, bệnh nhân nữ 21 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Bệnh nhân này đã có nhiều lần xét nghiệm cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam đã có tổng cộng 145 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trường hợp bệnh nhân số 155 sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe.